Ban chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện sẽ tổ chức tôn vinh 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm 2019.
Trong danh sách 100 người hiến máu được tôn vinh lần này, có những người hiến máu đến 70 lần.
Và có những người đã kêu gọi vận động thành lập các câu lạc bộ nhóm máu hiếm.
Hay câu lạc bộ hiến máu dự bị ở vùng sâu, vùng xa, hải đảo.
Năm ngoái, toàn quốc đã vận động và tiếp nhận được gần 1,4 triệu đơn vị máu.
trong đó hơn chín mươi tám lượng máu là từ người hiến máu tình nguyện